Còn bây giờ hãy đến với Đức, quốc gia đang có hơn 100.000 người chết vì Covid-19.
Các số liệu chính thức được công bố vào ngày 25 tháng 11 cho thấy Đức đã trở thành quốc gia mới nhất.
Ghi nhận 100.000 ca tử vong do COVID-19 kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Theo AP, cơ quan kiểm soát dịch bệnh của Đức cho biết.
Họ đã ghi nhận thêm 351 trường hợp tử vong liên quan đến COVID-19 trong 24 giờ qua.
Nâng tổng số người chết do dịch bệnh tại quốc gia này lên 100.119 người.
Viện Robert Koch, một cơ quan liên bang Đức, đã thu nhập dữ liệu từ khoảng 400 văn phòng y tế khu vực.
Cho biết nước này cũng ghi nhận kỷ lục mới về số ca bệnh hàng ngày, 75.961 ca trong khoảng 24 giờ.
Kể từ khi bắt đầu bùng phát, Đức đã có hơn 5,57 triệu trường hợp được xác nhận.
Ở châu Âu, Đức là quốc gia đứng thứ năm vượt qua mốc 100.000 người chết sau Nga.
Vương quốc Anh, Italia và Pháp.
Sự gia tăng các trường hợp nhiễm COVID-19 đã khiến chính phủ Đức thông báo thành lập một nhóm chuyên gia.
Thường trực vào ngày 24 tháng 11 để tư vấn cho các quan chức về cách đối phó với đại dịch.
Các bệnh viện nước này cũng đã cảnh báo rằng số lượng giường chăm sóc đặc biệt đang cạn dần.
Một số cơ sở ở miền Nam và miền Đông của nước Đức đã bắt đầu chuyển bệnh nhân đến các vùng khác để điều trị.
Áo phải tái áp lệnh phong tỏa, trong khi giới chức Đức cảnh báo người dân tiêm chủng hồi phục hoặc là chết.
Trước làn sóng COVID-19 mới.
Các chính phủ châu Âu đang tăng cường biện pháp chống COVID-19 khi đối mặt với số ca nhiễm tăng vọt vì làn sóng thứ tư.
Với 2 triệu ca nhiễm mới mỗi tuần, cùng với đó là các cuộc biểu tình ở nhiều nước cuối tuần qua.
Hàng chục nghìn người đã biểu tình phản đối các biện pháp hạn chế và yêu cầu tiêm chủng bắt buộc ở Áo, Hà Lan.
Bỉ, Đan Mạch, Italy, Thụy Sĩ và Croatia.
Một số cuộc biểu tình đã biến thành bạo lực và cảnh sát phải sử dụng hơi cay, vòi rồng để trấn áp.
Châu Âu một lần nữa trở thành tâm dịch của thế giới khi chiếm hơn một nửa số ca tử vong COVID-19 tháng này.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bốn quốc gia có tỷ lệ ca nhiễm mới cao nhất thế giới trong tuần qua là Áo.
Slovakia, Slovenia và Cộng hòa Séc. 27 trong 29 quốc gia có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất thế giới nằm ở châu Âu.
Đối mặt với tốc độ tiêm chủng chậm chạp.
Và mùa đông cận kề, ngày càng nhiều chính phủ gióng lên hồi chuông cảnh báo về đại dịch.
Thủ tướng Đức Angela Merkel ngày 22 tháng 11 nói với Đảng Dân Chủ Cơ đốc giáo rằng tình hình dịch hiện nay rất nghiêm trọng.
Và đợt bùng phát mới sẽ tồi tệ hơn bất kỳ một làn sóng nào mà Đức từng trải qua.
Trong tháng nắm quyền cuối cùng, Thủ tướng Merkel cảnh báo các bệnh viện sẽ sớm bị quá tải nếu không kiểm soát được làn sóng thứ tư.
Đồng thời kêu gọi 16 bang thực thi các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt để ngăn chặn lây lan.
Giống nhiều nước châu Âu, Đức đang thúc giục người dân tiêm liều tăng cường.
Tuy nhiên, quốc gia này đang đối mặt với nguồn cung Pfizer dần cạn kiệt.
Dù cơ quan dược phẩm châu Âu EMA đã sẵn sàng cấp phép sử dụng vaccine Pfizer cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trong tuần này.
Những mũi tiêm đầu tiên dự kiến không kịp chuyển tới các nước Liên minh châu Âu EU trước ngày 20 tháng 11.
Theo Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn.
Quốc gia láng giềng Áo ngày 22 tháng 11 bắt đầu đợt phong tỏa thứ tư và là một trong số ít nước Tây Âu áp dụng biện pháp này kể từ khi vaccine trở nên phổ biến.
Hầu hết cửa hàng, nhà hàng, địa điểm thể thao và văn hóa đều đóng cửa, khiến các tuyến phố trở nên vắng lặng trong những tuần trước Giáng sinh.
Lệnh phong tỏa trong đó chỉ cho phép người dân rời khỏi nhà đi làm hoặc tới hiệu thuốc và cửa hàng tạp hóa sẽ kéo dài ít nhất 10 ngày và nhiều nhất là 20 ngày.
Biện pháp quyết liệt này được đưa ra sau vài tháng.
Chật vật kiểm soát lây nhiễm bằng xét nghiệm diện rộng và áp lệnh hạn chế một phần.
Áo cũng tuyên bố tiêm chủng sẽ trở thành quy định bắt buộc kể từ ngày 1 tháng 2, khiến đây trở thành nước phương Tây đầu tiên và là một trong số ít quốc gia trên thế giới áp dụng quy định này.
Đảng Tự do thuộc phe cực hữu và là đảng lớn thứ ba trong Quốc hội Áo, đã dẫn đầu phong trào phản đối các biện pháp chống COVID-19 trên.
Họ lan truyền những thuyết âm mưu về vaccine, hoài nghi hiệu quả của chúng, cũng như thúc đẩy sử dụng Ivermectin.
Loại thuốc thường được dùng để trị giun sán ở ngựa và nhiều lần thất bại trong các thử nghiệm lâm sàng điều trị COVID-19.
Thủ tướng Áo Alexander Schallenberg cho biết ban đầu ông cũng phản đối tiêm chủng bắt buộc, nhưng thay đổi quan điểm vì đất nước này có quá nhiều lực lượng chính trị cùng những kẻ hoài nghi vaccine và lan truyền tin giả.
Bỉ đã tiêm chủng cho 75% dân số, nhưng số ca nhiễm mới tăng buộc chính phủ phải siết chặt các biện pháp hạn chế như yêu cầu làm việc từ xa và đeo khẩu trang bắt buộc.
Những quy định này đã làm dấy lên làn sóng biểu tình.